Rạng sáng nay, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Chi cục Thú y và Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra phát hiện vụ vận chuyển hơn 300 kg thịt động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ. Khoảng 2 giờ sáng trên quốc lộ 1, đoạn qua xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, lực lượng chức năng đã kiểm
Tra xe khách mang biển kiểm soát 76B 00472 do tài xế Trần Thanh Đông điều khiển, phát hiện trên xe có 6 thùng xốp đựng khoảng 300 kg thịt động vật như lợn, gà, bò. Tại thời điểm kiểm
Tra tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số thịt nói trên. Đoàn kiểm tra đã lập biên bản tịch thu toàn bộ tang vật để tiêu hủy theo quy định.